và rất nguy hiểm đối với thế hệ trẻ hiện nay
Và rất nguy hiểm đối với thế hệ trẻ hiện nay. Vụ việc này được phát hiện tại một cửa hàng có địa chỉ tại khu đô thị La Khê, Hà Đông.
Chủ cơ sở kinh doanh khai nhận mua trôi nổi số đồ chơi này trên mạng.
Thủ đoạn tinh vi là trong 10 thùng đồ chơi xếp hình như thế này.
Chỉ trà trộn một hai sản phẩm xếp hình trên hộp có in bản đồ hình lưỡi bò do Trung Quốc sản xuất.
Do vậy, việc kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng cũng rất khó khăn.
Thời gian vừa rồi thì đã có xuất hiện những cái hiện tượng là các sản phẩm hàng hóa có xuất xứ từ Trung Quốc.
Có in hình lưỡi bò đã trà trộn vào thị trường Việt Nam.
Trước cái tình hình đó thì Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường cũng như là Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã ra chỉ đạo.
Và quán triệt tinh thần đó thì anh em chúng tôi đã tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát thị trường.
Trong cái dịp Tết này, đặc biệt là hàng hóa, là lượng lưu thông hàng hóa rất nhiều.
Ngoài cái việc đấu tranh chống.
Buôn lậu, gian lận thương mại ra, đặc biệt chúng tôi quan tâm đến cái vấn đề là các cái hàng hóa sản phẩm.
Mà có in hình lưỡi bò đang có được trà trộn vào những cái hàng hóa thông thường.
Và đặc biệt là một số cái hàng hóa như là đồ chơi trẻ em, đồ dùng học tập.
Đó là cái mặt hàng hóa mà dễ là có cái dấu hiệu cái hình lưỡi bò được in trên sản phẩm để lưu hành.
Ngoài vụ việc này thì thời gian vừa qua, bản đồ đường lưỡi bò phi pháp.
Đã được cài cắm len lỏi trong nhiều sản phẩm hàng hóa tiêu dùng, công nghệ, du lịch.
Cũng như giáo dục văn hóa trên thị trường Việt Nam.
Trước thực trạng này, trong thời gian tới, để ngăn chặn các sản phẩm có đường lưỡi bò len lỏi vào Việt Nam.
Lực lượng quản lý thị trường tiếp tục tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Nhằm phát hiện xử lý kịp thời các trường hợp sai phạm.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các cơ quan liên quan trong việc chia sẻ thông tin.
Hỗ trợ kỹ thuật để kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả ngay từ các nguồn đầu vào của các sản phẩm. Những cái hàng hóa, sản phẩm mà in hình bản đồ là chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm. Bởi vì
Cái đó là cái hàng hóa đó là dễ bị in và trà trộn vào. Bản thân người kinh doanh người ta cũng chưa chắc đã nắm được cái việc đó, nên là thông qua cái việc kiểm tra, kiểm soát là chúng tôi cũng rất tăng cường để ý. Ngoài ra là cái công tác kiểm tra này chúng tôi cũng còn tuyên truyền.
Đặc biệt là khuyến cáo những người kinh doanh cũng như người tiêu dùng.
Trong quá trình kinh doanh là phải để ý là những cái mặt hàng mà có in hình bản đồ.
Phải để ý để không tránh cho cái việc là vô tình lại tuyên truyền cho cái hình lưỡi bò phi pháp.
Những sản phẩm như bộ đồ chơi lắp ghép có in hình bản đồ đường lưỡi bò như thế này.
Nếu không được ngăn chặn kịp thời sẽ gây ảnh hưởng rất nguy hại đối với thế hệ trẻ.
Ý kiến cho rằng cần có biện pháp mạnh tay hơn.
Ngoài tịch thu hàng hóa, tiêu hủy sản phẩm.
Thì nếu đơn vị nào tái phạm sẽ bị ngưng hoạt động.
Thậm chí tùy theo số lượng hàng hóa.
Nếu phát tán trên diện rộng.
Có thể phải truy cứu trách nhiệm hình sự mới đủ sức răn đe.
Về phía người dân.
Cần ý thức rõ sự sai trái của bản đồ in đường lưỡi bò.
Để bất cứ ai khi thấy sản phẩm có đường lưỡi bò phi pháp.
Sẽ tẩy chay, không sử dụng và báo ngay cho cơ quan chức năng xử lý.
Mấy ngày gần đây.
Người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội hoang mang.
Trước sự xuất hiện của nhóm ăn xin.
Với cách thức hoạt động rất kỳ lạ.
Như mặt bôi đen, tay cầm theo xúc xích và đầu gà.
Đi xin tiền khắp nơi khiến nhiều người sợ hãi.
Lực lượng công an đã lập tức vào cuộc xác minh nhóm ăn xin này.
Các đối tượng xuất hiện nhiều ở khu vực quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội thường đi vào các quán xá xin tiền.
Khi không xin được, nhóm này thực hiện các hành vi kỳ quặc.
Như nhổ nước miếng, cầm đầu gà vẩy vẩy.
Ngoài ra, có một số đối tượng thuộc nhóm này.
Còn đứng trước cổng các trường tiểu học.
Với đồ chơi, đồ ăn trên tay.
Nghi ngờ có dấu hiệu rụ rỗ trẻ em.
Trưởng công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đến xác minh.
Và xác định là có nhóm người đó hoạt động trên địa bàn.
Nhưng hiện tại chỉ xác định nhóm ăn xin mặt đen.
Đi xin tiền, không trộm cắp, chưa đánh ai.
Nên chưa có cơ sở để bắt.
Tuy nhiên, cơ quan công an đang theo dõi chặt chẽ nhóm này.
Và khuyến cáo người dân cần cảnh giác.
Khi phát hiện những đối tượng như trên.
Hôm nay, Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã phát thông báo truy tìm tung tích nạn nhân.
Là một thi thể cháy đen được phát hiện.
Dưới hố công trình đang thi công.
Thuộc khu phố Bình Quế B, phường Bình Chuẩn.
Thị xã Thuận An.
Cụ thể vào khoảng 14 h 30 phút.
Người dân phát hiện một thi thể cháy đen.
nằm dưới hố công trình đang thi công.
Thuộc khu phố Bình Quế B.
Công an thị xã Thuận An nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Bình Dương tiến hành điều tra.
Làm rõ thi thể cháy đen.
Được xác định là nam giới.
Chưa rõ nhân thân, mặc áo thun màu trắng ngà.
Quần jean, đi giày bata.
Trong túi quần có 361.000 đồng.
Đã bị cháy xém.
Bên cạnh thi thể có một chiếc bật lửa ga.
Có một dấu giày đi từ hướng ngoài vào.
Không phát hiện dấu giày đi ra.
Không có dấu vết tác động ngoại lực.
Nguyên nhân tử vong là do bỏng.
Cháy, ngạt đường hô hấp.
Công an thị xã Thuận An đã ra thông báo.
Đặc điểm nhận dạng nạn nhân để tìm thân nhân.
Tiếp theo biên tập viên Thu Hương.
Sẽ chuyển đến quý vị những thông tin.
Truy nã tội phạm.